Nhằm tăng cường bảo đảm an toàn, bảo đảm vệ sinh môi trường tại các công trình giao thông, từ nay đến cuối tháng 11, Thành phố Hồ Chí Minh đã thành lập đoàn kiểm tra liên ngành, đồng loạt kiểm tra tại 10 công trình trọng điểm. Nếu phát hiện vi phạm sẽ đề xuất dừng thi công.
10 công trình giao thông trọng điểm sẽ kiểm tra thường đi qua các khu dân cư tập trung như công trình xây dựng đoạn tuyến kết nối từ đường Phạm Văn Đồng đến nút giao Gò Dưa quốc lộ 1 quận Thủ Đức, cầu Thủ Thiêm 2 quận 1, xây dựng hầm chui nút giao thông An Sương quận 12, xây dựng nút giao Mỹ Thủy quận 2.
Việc kiểm tra thực hiện từ nay đến ngày 21 tháng 11 và sẽ hoàn chỉnh báo cáo tổng kết kết quả kiểm tra trước ngày 15 tháng 12.
Nội dung kiểm tra ngoài việc xem lại biện pháp thi công, biện pháp bảo đảm an toàn tại hiện trường, các lực lượng sẽ kiểm tra hồ sơ thi công, yêu cầu chủ đầu tư giải trình, làm rõ các nội dung.
Mỗi công trình sau khi kiểm tra sẽ được lập biên bản, trường hợp không đảm bảo an toàn trong việc thi công, đoàn kiểm tra có thể đề xuất tạm dừng và kiến nghị xử lý.